Đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hà Nam.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra giám sát tại tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thông qua kiểm tra giám sát để nắm tình hình, đánh giá vai trò lãnh đạo của cấp ủy Đảng.
Và kết quả công tác phát hiện, xử lý tham nhũng, trọng tâm là thanh tra vụ việc để khởi tố điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế, nhất là những vụ việc, vụ án nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Từ đó chỉ ra những hạn chế, khó khăn, vướng mắc và nguyên nhân, đề xuất kiến nghị các chủ trương giải pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Theo kế hoạch, đoàn công tác kiểm tra giám sát tại một số đơn vị như Công an tỉnh Hà Nam, Sở Tài nguyên và Môi.
Trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình dân dụng và Công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Thành ủy Phủ Lý, huyện ủy Duy Tiên, Cục thi hành án dân sự tỉnh.